Theo số liệu thống kê của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, trên toàn thành phố vẫn còn 31 chung cư vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Thời gian qua, sau nhiều vụ cháy liên tiếp xảy ra, việc phòng chống cháy nổ càng trở nên cấp bách.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tòa chung cư BMM, khu đô thị Sa La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tại buổi làm việc giữa đoàn thanh tra liên ngành với đại diện chủ đầu tư và người dân của khu chung cư BMM, khu đô thị Sa La, quận Hà Đông.
Đã có rất nhiều vấn đề bất cập được nhắc đến như hệ thống phòng cháy chữa cháy chưa hoàn thiện, mang tính chất đối phó.
Chủ đầu tư chưa bàn giao quỹ bảo trì cho ban quản trị tòa nhà, tranh chấp trong việc sử dụng diện tích đất chung giữa chủ đầu tư và cư dân.
Chủ đầu tư đang bây giờ mới đang có động thái để việc là di chuyển, gọi như là sắp xếp được gọi là.
Hoàn thiện hệ thống phòng cháy chữa cháy về mặt bề nổi.
Còn những cái liên quan những cái hầm như là hệ thống hút khói, từng đến từng cư dân, từng tòa nhà, từng thang thì không có.
Thanh tra họ không kết luận như thế nào cả, họ chỉ nói là hai bên tự thỏa thuận với nhau.
Và chúng tôi không hiểu là tự thỏa thuận với nhau thì chúng tôi cần đến bên thanh tra, cần đến chính quyền thì như nào.
Điều đáng nói là đã có rất nhiều những buổi làm việc tương tự như thế này giữa thanh tra các bộ, ban ngành với đại diện chủ nhà đầu tư và cư dân.
nhưng những kiến thức này không thể được đánh giá
Thắc mắc của người dân chỉ là ghi nhận rồi xem xét sau.
về hồ sơ thì họ bảo là họ đưa nhưng họ quên

Sau nhưng mà chưa nói rõ bởi vì cuộc họp chưa kết thúc thì họ cũng chưa nói rõ cái thời hạn. Thứ hai là về quỹ bảo trì thì họ nói là họ hiện tại đang khó khăn.
Thứ ba là về diện tích chung riêng ấy thì họ có nói là cái này thì muốn thì kiện ra tòa.
Không chỉ đối với tòa trung cư BMM, khu đô thị Sa La, quận Hà Đông.
Mà đối với một số tòa nhà trung cư khác cũng như vậy.
Khi kiểm tra mức độ vi phạm phòng cháy chữa cháy, phát hiện ra một loạt những sai phạm khác.
Tuy nhiên, phía chủ đầu tư vẫn không hề có bất kỳ động thái tích cực nào trong việc khắc phục sửa chữa.
Còn người dân thì vẫn phải sống trong sự bất an vì nguy cơ mất an toàn vẫn cận kề hàng ngày.